Sáng nay, Công an tỉnh Lai Châu tổ chức lễ tặng quà của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho quỹ vì người nghèo, người có công, gia đình chính sách.
Và trao xe ô tô cho lực lượng công an xã tỉnh Lai Châu.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Đã trao biển tượng trưng số tiền 100 triệu đồng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho quỹ vì người nghèo tỉnh Lai Châu.
Trao quà của Bộ trưởng cho 200 người có công, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Với tổng trị giá 240 triệu đồng.
Hoạt động này thể hiện tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Và sự quan tâm chăm lo đời sống đối với các gia đình chính sách.
Người có công của cá nhân đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Tiếp đó, thưa ủy quyền của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại diện Cục Trang bị và Kho vận, Bộ Công an.
Đã bàn giao 35 xe ô tô chuyên dụng cho công an cấp xã của tỉnh Lai Châu.
Đây là đợt trao xe lần thứ ba cho công an xã kể từ đầu năm 2023 đến nay.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tỉnh Lai Châu đã có 89 trong số 106 công an xã, phường, thị trấn.
Được Bộ Công an trang bị xe.
Việc trang cấp phương tiện xe ô tô tải chuyên dụng cho lực lượng công an xã.
Là việc làm ý nghĩa thiết thực, thể hiện sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đến điều kiện công tác, chiến đấu của lực lượng công an xã.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.